Theo ông Mai Văn Khiêm, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo khoảng 2 đến 3 ngày tới, bão Kompasu ở trên vùng biển Thái Bình Dương sẽ đi vào Biển Đông.
Sau đó, khoảng ngày 16 đến ngày 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc bão khác trên Biển Đông.
Ông cho biết cơn bão này đã hoạt động trên vùng biển Thái Bình Dương từ sáng ngày 9 tháng 10.
Dự báo khoảng đêm 11 đến sáng ngày 12 tháng 10, cơn bão này có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Đây là một cơn bão mạnh khi ở trên biển, di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và phía Bắc Trung Bộ trong khoảng ngày 13 và ngày 14 tháng 10.
Và có thể gây ra một đợt mưa lớn cho các khu vực này trong giai đoạn từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10.
Ông Khiêm cũng cho biết thêm, các tính toán dự báo tại thời điểm ngày 9 tháng 10 của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho thấy.
Có khả năng ngày 16 và ngày 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc bão khác trên Biển Đông.
Từ chiều nay mùng 9 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa to đến mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến là 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Từ ngày mười đến ngày 11 tháng 10, ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, tổng lượng mưa phổ biến là 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Từ ngày mùng 10 đến ngày 12 tháng 10, ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến vào khoảng 100 đến 250 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ nay đến ngày 13 tháng 10, trên các sông suối khu vực Bắc Bộ, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ ở thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh từ 3 đến 7 m.
Trên các sông khu vực Bắc Bộ và hạ lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là 2 đến 4 m. Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là 19 hai mươi một độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Trong những ngày tiếp theo, không khí lạnh còn duy trì. Ở các tỉnh Bắc Bộ duy trì trạng thái thời tiết lạnh về đêm và sáng sớm, riêng vùng núi và núi cao có nơi trời rét.